Có thể nói là phải có cái sức mạnh của quần chúng nhân dân thì đồng hành với lực lượng phòng chống ma túy và các lực lượng chuyên môn bên Bộ Tư pháp, Bộ Lao động Thương binh Xã hội, Bộ Y tế thì chúng tôi mới có thể giải quyết được cái vấn đề hết sức nan giải này. Xin được cảm ơn Thượng tá. Thưa quý vị, ma túy mới đang là hiểm họa mới với những dạng thức ngày càng tinh vi để len lỏi và đầu độc người dùng.
Bên cạnh việc kịp thời đưa những chất hướng thần nguy hiểm mới phát hiện vào danh mục các chất ma túy.
Thì việc tăng cường kiểm tra tại các đơn vị kinh doanh dịch vụ có điều kiện cũng là một trong những yêu cầu dành cho cơ quan quản lý.
Nhằm chủ động đối phó với tình hình ma túy ngày càng tinh vi và phức tạp như hiện nay.